Tại Hà Nội, hội nghị biểu dương Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp xã và trưởng ban công tác mặt trận tiêu biểu toàn quốc giai đoạn 2014-2017 đã chính thức khai mạc với sự tham dự của 442 đại biểu là đại diện ưu tú của hơn 10.000 chủ tịch mặt trận các xã, phường, thị trấn và hơn 100.000 khu dân cư trên cả nước.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định 442 đại biểu chính là những bông hoa tươi thắm nhất trong rừng hoa người tốt, việc tốt của đất nước.
Thành tích của những người cán bộ mặt trận ở cơ sở đã góp phần tô thắm thêm cho truyền thống đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam.
Những việc làm của các cán bộ mặt trận cơ sở góp phần khơi dậy mạnh mẽ tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau toàn diện trên các lĩnh vực của đời sống từ mỗi cộng đồng dân cư.
Để làm tốt nhiệm vụ lắng nghe nhân dân nói và nói cho nhân dân nghe, trong nhiều năm qua, các cán bộ mặt trận tại các vùng miền đã áp dụng nhiều giải pháp linh hoạt, sáng tạo, đa dạng hóa hình thức tuyên truyền, lắng nghe ý kiến nhân dân để phản ánh lên các cấp ủy, chính quyền.
Qua đó góp phần đưa nhiều chủ trương, chính sách của Đảng, của nhà nước vào cuộc sống, đem lại sự thay đổi thật sự tại mỗi vùng quê.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích đáng tự hào của toàn.
Thể đội ngũ cán bộ làm công tác mặt trận ở cơ sở nói chung và xin chúc mừng những thành tích của các vị chủ tịch mặt trận cơ sở ở cấp xã và trưởng ban công tác mặt trận tiêu biểu trên cả nước.
Để phát huy hơn nữa vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong thời gian tới, mặt trận phải tiếp tục làm tốt hơn nữa vai trò tập hợp, lắng nghe ý kiến của nhân dân, đi sâu, đi sát, nắm bắt tình hình kịp thời, phản ánh với các cơ quan Đảng, nhà nước ở trung ương.